Thưa quý vị, mới đây, qua hoạt động nghiệp vụ, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phát hiện đường dây đánh bạc quy mô lớn, hoạt động có tổ chức trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thông qua trang web bóng88com.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2020 đến nay, đường dây này đã có số tiền giao dịch đánh bạc lên đến trên 1.500 tỷ đồng.
Theo đó, vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 15 tháng 6 năm 2021.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Triển khai 18 tổ công tác, đồng loạt khám xét khẩn cấp 18 địa điểm là nơi ở và làm việc của các đối tượng.
Kết quả khám xét đã thu giữ 3 tỷ 350 triệu đồng.
Ba xe ô tô, hàng chục máy tính bảng, điện thoại, nhiều chứng minh nhân dân, thẻ ngân hàng và đồ vật.
Tài liệu phục vụ hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cũng như hoạt động kinh doanh tài chính có dấu hiệu cho vay nặng lãi.
Theo cơ quan chức năng, đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng với quy mô lớn.
Đa số các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc đều là thành phần cụm cán, hoạt động cho vay lãi nặng.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2020 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc lên đến trên 1.500 tỷ đồng.
Hiện Cục An ninh mạng đang phối hợp với các cơ quan chức năng địa phương tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.